Khi có tới hơn 14.000 ca nhiễm thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự thấy lo lắng.
Khi Hà Nội đang đứng đầu cả nước khi số ca F lên đến hơn 1.600 ca.
Đồng thời trước những sai phạm đang nổ rộ về phòng chống dịch.
Thủ tướng yêu cầu kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm này.
Đại dịch COVID-19 trên thế giới tiếp tục có diễn biến rất khó lường trước biến chủng Omicron.
Hiện đã có cơ sở khá rõ để đánh giá biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn nhiều.
Trong khi chưa có cơ sở để xác định độc lực thấp hơn so với biến chủng Delta.
Đồng thời đã có các nghiên cứu chỉ ra rằng ngay khi đã được tiêm vaccine đủ hai mũi.
Thì nguy cơ bị nhiễm bệnh do biến chủng Omicron vẫn cao hơn đáng kể so với chủng Delta.
Kể cả trong trường hợp độc lực của chủng Omicron thấp hơn chủng Delta.
Nhưng với tốc độ lây lan nhanh, hệ thống y tế vẫn đứng trước nguy cơ quá tải dẫn tới tử vong nhiều người.
Theo công điện ở trong nước, dù chưa phát hiện các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Nhưng số người nhiễm bệnh, số bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn có xu hướng gia tăng.
Hệ thống y tế ở một số địa phương đã quá tải, phải chi viện từ trung ương và các địa phương khác.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương hướng dẫn về đánh giá cấp độ dịch.
Và các biện pháp phòng chống dịch cần thiết cho phù hợp với tình hình diễn biến dịch bệnh.
Thời tiết mùa đông và nguy cơ biến chủng Omicron.
Tăng cường chỉ đạo công tác giám sát dịch tễ nhằm phát hiện sớm các biến chủng mới.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện tiêm chủng an toàn, nhanh nhất có thể theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Không để sót ai thuộc diện chỉ định tiêm mà không được tiêm chủng đầy đủ, kể cả mũi tăng cường.
Đặc biệt là những người thuộc nhóm có nguy cơ cao.
Công điện nêu rõ và lưu ý Bộ Y tế đảm bảo phân bổ đủ vaccine cho các địa phương.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thừa thiếu cục bộ vaccine.
Trước đó, người đứng đầu chính phủ đặc biệt lưu ý với việc chống tiêu cực tham nhũng.
Lợi ích nhóm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Về giá kit xét nghiệm covid mười chín, Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ ngành, cơ quan liên quan vào cuộc kiểm tra làm rõ.
Thủ tướng cho biết về giá kit xét nghiệm covid mười chín, Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ ngành.
Cơ quan liên quan vào cuộc để kiểm tra làm rõ, kịp thời thông tin tới công chúng nhân dân.
Trước đó, trong nhiều cuộc họp, Thủ tướng đã chỉ đạo việc mua sắm phải đảm bảo tiết kiệm, công khai.
Minh bạch, tránh thất thoát lãng phí.
Cụ thể nhất vào ngày 2 tháng 10 năm 2021, quan điểm của chính phủ là nếu phát hiện các hành vi tiêu cực.
Tham nhũng trục lợi, đề nghị các cơ quan liên quan vào cuộc trên cơ sở chức năng quyền hạn để làm rõ thông tin, xử lý nghiêm.
Thủ tướng luôn lắng nghe, tiếp thu những phản ánh, ý kiến đóng góp, những đề nghị của mọi tầng lớp nhân dân.
Song lưu ý, thông tin đưa ra phải chính xác để tránh nghi ngờ, không có căn cứ, ảnh hưởng tâm lý các lực lượng chống dịch.
Như vậy đã rõ trước những sai phạm liên quan đến tiêu cực trong ngành y.
Thủ tướng đã nhất trí phải minh bạch, song phẳng trước pháp luật, không để lợi ích nhóm trong phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đã họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Thông tin với báo chí, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Để phòng ngừa chủng mới Omicron, công an thành phố sẽ mở đợt cao điểm chống nhập cảnh trái phép vào thành phố.
Dự kiến triển khai từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Theo đó, công an thành phố sẽ tăng cường kiểm tra, quản lý cư trú, trong đó có phòng chống nhập cảnh trái phép.
Phối hợp trao đổi thông tin với công an các tỉnh biên giới.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, qua công tác quản lý cư trú và các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tp hcm phát hiện và xử lý 7 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào thành phố.
Sáu người Trung Quốc, một người Liberia, trong đó có một trường hợp nhập cảnh vào Campuchia.
Sau đó nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Để phòng chống COVID-19 và sự xâm nhập của biến chủng.
Mới Omicron, công an thành phố tổ chức xác minh, làm rõ hành vi vi phạm, phối hợp với các cơ quan y tế xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cách ly tại huyện Nhà Bè dành cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép, sau đó kiểm soát theo quy định.
Tin tức tiếp theo liên quan đến giáo dục.
Thông tin tại buổi họp báo, ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Sau 7 ngày thí điểm dạy học trực tiếp khối 9 và 12, có 34 trường hợp là 34 F gồm 4 giáo viên.
Ba nhân viên của cơ sở giáo dục.
Và 27 học sinh.
Các trường hợp F xuất hiện đều nằm trong dự kiến của nhà trường và đã được các cơ sở giáo dục xử lý an toàn theo kịch bản.
Việc dạy và học những lớp có F vẫn được tiến hành bình thường.
Trả lời câu hỏi về việc dạy học trực tiếp ở quận 10 thay đổi ra sao khi địa phương này tăng cấp độ dịch từ cấp 2 lên cấp 3.
Ông Trọng cho biết, việc dạy học trực tiếp sẽ thay đổi theo cấp độ dịch của từng địa phương cấp huyện hay cả thành phố Hồ Chí Minh.
Việc này cũng đã có kế hoạch trong tổ chức dạy học trực tiếp trở lại của các cơ sở giáo dục cũng như thành phố, ông Trọng nói.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản số 3427 ngày 1 tháng 12 hướng dẫn thực hiện quyết định số 3900 của Bộ Y tế.
Quy định với những cấp độ dịch thì sẽ có hình thức tương ứng dạy học trực tiếp từ số tiết môn đến từng cấp bậc học.
Khi có sự thay đổi cấp độ dịch, các cơ sở giáo dục sẽ căn cứ theo hướng dẫn để áp dụng linh hoạt để vừa đảm bảo an toàn.
Vừa đảm bảo chuyên môn dạy học.
Tại buổi họp báo, phóng viên cũng đặt câu hỏi liên quan đến vấn đề một số phụ huynh tự xét nghiệm nhanh cho học sinh.
Trước khi đến trường và đã phát hiện vài trường hợp dương tính. Sở Giáo dục và Đào tạo có khuyến khích không?
Trả lời câu hỏi này, ông Trọng cho biết, hiện nay một trong những cách xác định F là người dân tự xét nghiệm khi có triệu chứng.
Hoặc có yếu tố dịch tễ, nếu gia đình có điều kiện, có thể tự xét nghiệm cho học sinh, phát hiện sớm f.
Không cho các em di chuyển đến trường, hạn chế việc tiếp xúc với những em khác là rất tốt, ông Trọng nói.
Theo ông Trọng, trong hướng dẫn xử lý F là học sinh, Sở Y tế có chia ra F tại trường học và F tại nhà.
Tất cả những trường hợp này đều nằm trong kịch bản ứng phó của các trường.
Học sinh mắc covid mười chín ở trường xử lý ra sao, mắc ở nhà có khác gì không? Các trường đều đã có phương án xử lý riêng.
Ông Trọng khẳng định và cho biết, trong quá trình thực hiện việc dạy học trực tiếp đã xảy ra những trường hợp như vậy.
Trước đó, từ ngày 13 tháng 12, tp hcm cho phép các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Trên địa bàn tổ chức thí điểm dạy học trực tiếp trở lại đối với khối 9 và khối 12.
Quay lại với diễn biến về tình hình Covid-19 tại thủ đô, khi Hà Nội đang ghi nhận hơn 1.600 ca vào tối hôm qua.
Thành phố cấm hàng ăn tại chỗ, hạn chế các hoạt động nơi đông người, rất nhiều người đã đặt ra câu hỏi rằng.
F tăng cao, Hà Nội liệu có giãn cách?
Trước đó vài ngày, tại hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Ngày 15 tháng 12, ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết.
Thành bại trong cuộc chiến chống dịch hiện nay nằm ở y tế cơ sở.
Đồng thời ông này cũng cho hay, hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng.
Vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát, đặc biệt là khi mức độ tiêm phủ vaccine phòng covid mười chín đủ hai mũi đã khá cao.
Các quận huyện thị xã sẽ thực hiện các biện pháp theo nghị quyết số 128 của chính phủ.
Bảo đảm linh hoạt theo diễn biến của dịch và từng địa bàn cụ thể.
Về việc đưa học sinh trở lại trường học, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị.
Do tình hình dịch bệnh chuyển biến xấu, các địa phương chưa tổ chức đi học cho học sinh chưa được tiêm vaccine.
Như vậy, Hà Nội chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Do đó, các phường, xã, thị trấn tiếp tục phát huy mạnh mẽ vai trò của các tổ nhóm covid mười chín cộng đồng.
Tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Phần tin tức Covid-19 thế giới luôn là thông tin được quý vị khán giả mong chờ nhất.
Hãy cùng chúng tôi đến với đất nước có hơn 50 triệu ca nhiễm COVID-19 đứng đầu thế giới là Mỹ.
Theo dự báo của các chuyên gia, nước Mỹ có thể sẽ chứng kiến số ca mắc mới COVID-19.
Các trường hợp phải nhập viện chữa trị và số người tử vong kỷ lục khi biến chủng Omicron lan rộng.
Đây là nhận định của tiến sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ.
Trong bối cảnh biến thể Omicron có tốc độ lây lan tương đối nhanh.
Và hiện nay đang đúng thời điểm người Mỹ bắt đầu cho kỳ mua sắm cao điểm cuối năm.
Cũng như kỳ nghỉ Noel.
Báo cáo của Mỹ cho biết tỷ lệ mắc COVID-19 trong tuần qua trên toàn nước Mỹ là 60.000 người.
Thấp hơn so với mức đỉnh của mùa đông năm ngoái, nhưng lại tăng 50% so với đầu tháng 11.
Và tình hình nghiêm trọng hơn ở nơi có thời tiết lạnh, nơi mọi người tập trung trong nhà nhiều hơn.
Và tập trung vào những người chưa tiêm.
Nhiều dấu hiệu cho thấy biến thể Omicron đang gia tăng nhanh chóng.
Và sẽ trở thành biến thể chủ đạo tại Mỹ trong những tuần tới.
Nhân viên y tế tại nhiều bang của Mỹ được ghi nhận rơi vào tình trạng kiệt sức.
Và nhiều bệnh viện khó có thể tiếp nhận thêm bệnh nhân.
Nhiều hoạt động ngoài trời, các buổi biểu diễn chào đón Noel và năm mới đã bị hủy bỏ.
Có thể thấy đây là quyết định đúng đắn trong lúc này.
Khi ca nhiễm và ca tử vong ở nước này đang dẫn đầu thế giới.
Còn tại Nam Phi thì như thế nào?
Sau khi cả thế giới sửng sốt khi Tổng thống Nam Phi dương tính với SARS-CoV-2.
Thì mới đây ông đã quay lại làm việc sau quá trình cách ly vì Covid-19.
Ngày 20 tháng 12, Bộ trưởng Văn phòng Phủ Tổng thống Nam Phi.
Modi Gumbele cho biết Tổng thống nước này ông Cyril Ramaphosa.
Đã kết thúc một tuần thực hiện cách ly sau khi xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Và đã trở lại lãnh đạo đất nước.
Ông Gungubele cũng cho biết, Tổng thống sẽ chủ trì cuộc họp nội các cuối cùng của năm 2020.
Vào ngày 22 tháng 12 tới.
Cùng với đó, Tổng thống Ramaphosa gửi lời cảm ơn tất cả người dân Nam Phi.
Và các nhà lãnh đạo và bạn bè quốc tế, những người đã chuyển những lời chúc tốt đẹp đến ông.
Kể từ khi có kết quả xét nghiệm dương tính hôm ngày
Và chúc những người bị nhiễm virus SARS-CoV-2 được hồi phục an toàn và nhanh chóng.
Ông Gungubele nói, Tổng thống Ramaphosa nhắc lại lời kêu gọi mọi người trong nước.
Giữ an toàn bằng cách tiêm chủng, đeo khẩu trang, rửa hoặc vệ sinh tay thường xuyên.
Duy trì khoảng cách xã hội và tránh tụ tập đông người.
Tính đến thời điểm này, Vương quốc Anh đang phải đối mặt với làn sóng Covid-19 dữ dội nhất.
Khi đang có hơn 11 triệu ca f.
Ngoài việc có số ca nhiễm Omicron tăng khủng.
Anh chính thức tuyên bố đã có 12 người tử vong do Omicron.
Sau khi nước này ghi nhận ca mắc Omicron tử vong đầu tiên vào ngày 13 tháng 12.
Ông Raab cho biết thêm, hiện nay có 104 người nhập viện ở Anh vì mắc biến thể Omicron.
Hôm ngày 19 tháng 12, Cơ quan An ninh Y tế Anh thông báo trên Twitter rằng.
Có thêm 12.133 ca mắc biến thể Omicron được ghi nhận trong 24 giờ.
Đánh dấu số ca mắc Omicron trong ngày cao kỷ lục.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể này ở Anh lên.
101, theo Reuters.
Trong mấy ngày qua, Anh ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 mới ở mức kỷ lục cao.
Và nhiều quan chức cũng như bộ trưởng nước này cảnh báo tác động toàn diện.
Của làn sóng COVID-19 mới nhất vẫn chưa rõ.
Tính đến nay đã có ít nhất 89 quốc gia ghi nhận ca mắc Omicron.
Kể từ khi biến thể này được báo cáo hồi tháng 11.
Dù tỷ lệ tiêm chủng cao, nhiều ca nhiễm Omicron triệu chứng nhẹ.
Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh NHS vẫn đối mặt với tình trạng quá tải.
Thiếu nhân viên y tế trong thời gian.
Tới. Thậm chí Anh đã phải ban bố tình trạng sự cố nghiêm trọng khi ca mắc đạt đỉnh.
Khi chính phủ Anh gấp rút triển khai chương trình tiêm vaccine tăng cường trên toàn quốc.
Khả năng miễn dịch chống covid mười chín tăng lên.
Tuy nhiên, nhiều người ngạc nhiên khi giới chuyên gia tỏ ra lo ngại trước Omicron.
Biến chủng có thể lẫn tránh một phần miễn dịch.
Song vaccine vẫn bảo vệ hiệu quả người dùng khỏi triệu chứng nặng và tử vong.
Đặc biệt sau liều thứ ba. Mức miễn dịch cao đồng nghĩa tỷ lệ nhập viện thấp.
Điều này từng diễn ra tại Anh trước đó.
Đầu năm 2021, khi Alpha chiếm ưu thế, khoảng 22% ca nhiễm từ 65 tuổi trở lên phải nhập viện.
Con số giảm sâu xuống còn 6% sau khi quốc gia triển khai tốt vaccine.
Thống kê cho thấy hơn 89% dân số từ 12 tuổi trở lên tại Anh đã được tiêm một mũi vaccine.
Trong khi tỷ lệ tiêm đủ liều là tám mươi một.
Hơn 48% dân số nước này đã tiêm mũi tăng cường.
Nói cách khác, ngay cả khi độc lực của Omicron thấp hơn các biến chủng trước đó.
Hầu hết người bệnh chỉ gặp triệu chứng nhẹ do đã tiêm chủng, nhiễm nCoV trước đó hoặc cả hai.
Tuy nhiên, đây là vấn đề từ góc độ cá nhân.
Số ca nhiễm cao tại Anh vẫn là tín hiệu đáng báo động, xét trên phương diện cộng đồng.
Tại hầu hết các khu vực, tỷ lệ nhiễm Omicron tăng gấp đôi sau mỗi 2 ngày.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế của Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA.
Nhận định số ca mắc mới nước này có thể đạt được 1 triệu một ngày vào cuối tháng 12.
Hiện tại chưa rõ tỷ lệ nhập viện do Omicron.
Song vaccine không hiệu quả 100.
Điều này có nghĩa số ca chuyển nặng của Anh sẽ tăng trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, nhiều người vẫn nhất quyết từ chối tiêm chủng sau hơn một năm triển khai.
Nhiều chuyên gia cho rằng tỷ lệ nhập viện nhỏ trong số ca nhiễm lớn.
Vẫn đủ làm hệ thống y tế chịu áp lực.
Quan điểm này được tiến sĩ Hopkins đưa ra vào tuần trước.
Sau khi UKHSA công bố dữ liệu cho thấy hiệu quả chống nhiễm bệnh có triệu chứng.
Của vaccine trước Omicron thấp hơn nhiều so với Delta.
Bà Hopkins nói, nếu có nhiều F cùng lúc.
Chẳng hạn tỷ lệ gấp đôi so với hiện tại, nỗi lo lớn nhất của chúng tôi là miễn dịch kém.
Người chưa tiêm liều vaccine tăng cường hoặc hoàn toàn chưa tiêm chủng.
Nên nhớ rằng vẫn còn bộ phận không nhỏ, 5 triệu người Anh chưa tiêm liều vaccine nào.
Số ca nhập viện tăng sẽ là vấn đề lớn của Dịch vụ Y tế Quốc gia NHS.
Nhưng đây không phải mối lo ngại duy nhất.
Theo giáo sư Chris Whitty, cựu trưởng ban cố vấn khoa học chính phủ Anh.
Bản thân các nhân viên y tế của NHS cũng sẽ nhiễm bệnh và phải cách ly.
Trong một khoảng thời gian, chúng ta sẽ chứng kiến.
Tình trạng tăng cầu và giảm cung, vì thế nó thực sự đáng lo ngại, ông Wisty nói.
Như vậy, khi số ca nhiễm ở Anh đạt kỷ lục mỗi ngày.
Theo các chuyên gia, câu hỏi đặt ra không phải liệu số ca nhập viện có tăng hay không.
Mà là NHS có thể chống chọi được bao lâu.
Khoảng 9 trên 10 người cần điều trị nhiều nhất tại bệnh viện chưa được tiêm chủng.
Nhận xét của Javid đưa ra sau khi giáo sư Stephen Borthwick.
Giám đốc y tế NHS cho biết dịch vụ đang trong trạng thái thời chiến.
Thưa quý vị, hiện nay biến chủng Omicron vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia.
Các nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này sẽ đe dọa Anh trong tháng 1 này.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo.